Thưa quý vị, vụ cháy trung cư mini ở Khương Đình, Thanh Xuân vừa qua đã gây ra thiệt hại lớn về người và tài sản.
Thương xót hơn, có rất nhiều người, trong đó có không ít trẻ em, đã và đang phải đối mặt với nỗi đau quá lớn khi tận mắt chứng kiến sự mất mát ra đi của người thân.
Ngay lúc này, bên cạnh hỗ trợ về vật chất thì việc hỗ trợ tư vấn sức khỏe tâm lý kịp thời cho những người sống sót cũng là điều vô cùng cần thiết.
Tại nhiều quốc gia trên thế giới, đây là một công tác quan trọng thường được triển khai song song với các hoạt động cứu nạn cứu hộ sau các tai nạn và thảm họa nghiêm trọng.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Đã hơn một tháng trôi qua kể từ khi trận cháy rừng dữ dội tàn phá thị trấn Lahaina trên đảo Maui, bang Hawaii của Mỹ.
Trong khi hàng chục người vẫn còn mất tích, những nạn nhân sống sót như.
Chị Thierry Lawrence vẫn chưa thể quên được ký ức kinh hoàng về thảm họa.
Thật khủng khiếp, chúng tôi đã mất tất cả. Mảnh đất này đã nuôi sống chúng tôi, nhưng giờ mọi thứ chỉ còn tro tàn.
Những đêm mất ngủ vì thường xuyên mơ thấy ác mộng, luôn cảm thấy lo lắng, hồi hộp, căng thẳng.
May mắn không bị thương về thể chất, nhưng chị Tiare đã gặp phải rất nhiều vấn đề về sức khỏe tâm lý.
chúng tôi thực sự không thể bỏ lại
Chúng tôi thực sự cần tới những sự hỗ trợ về sức khỏe tinh thần.
Rất nhiều người rơi vào tình trạng rối loạn căng thẳng sau sang chấn. Nó đang đè nặng lên cuộc sống của chúng tôi.
Những người như chị Tiare thường được coi là những nạn nhân âm thầm sau thảm họa.
Bởi dù không gặp chấn thương về thể chất, nhưng những vấn đề về tâm lý lại ám ảnh họ suốt thời gian dài.
Nhận thức được tầm quan trọng của vấn đề này, ngay từ khi các đội cứu hộ cứu nạn được triển khai tới Hawaii nhằm kiểm soát cháy rừng.
Nhiều trung tâm tư vấn tâm lý tạm thời cũng được dựng lên để hỗ trợ cho người dân tại các khu vực bị ảnh hưởng.
Có rất nhiều người phải đối mặt với các vấn đề tâm lý khi gặp phải những thảm họa như thế này.
Biểu hiện thường gặp là tâm trạng lo lắng, gặp ác mộng, dễ hoảng loạn.
Chính vì vậy, họ cần được sự hỗ trợ kịp thời, càng sớm càng tốt để vượt qua những tổn thương về lâu dài.
Hỗ trợ ban đầu tập trung vào việc ổn định tâm lý.
Và xác định xem làm thế nào để các nạn nhân có thể vượt qua những chấn thương tâm lý.
Điều này không hề dễ dàng, nhất là khi họ bị thương hay mất người thân.
Tư vấn, hỗ trợ sức khỏe tâm thần cho các nạn nhân trong các vụ tai nạn hay thảm họa từ lâu đã được coi là vấn đề quan trọng tại Mỹ.
Tại nhiều thành phố lớn trên cả nước, nhiều biệt đội phản ứng nhanh tiếp nhận các cuộc gọi liên quan tới vấn đề sức khỏe tâm thần đã được thành lập nhằm hỗ trợ nhanh và sớm nhất cho người dân.
Công việc đòi hỏi những người tham gia phải có nhiều thời gian, có kiến thức và được đào tạo chuyên môn.
Trước hết phải giúp ổn định tâm lý cho các nạn nhân, sau đó mới tính tới việc hỗ trợ tâm lý về lâu dài.
Theo các chuyên gia, các nước trên thế giới cần phải nâng cao nhận thức và hiểu biết về tầm quan trọng của sức khỏe tâm thần.
Để những người may mắn sống sót sau các tai nạn hay thảm họa không rơi vào tình cảnh trở thành những nạn nhân.